Thưa quý vị, sau hơn 30 năm đất nước tiến hành công cuộc đổi mới.
Tinh thần bất diệt của cách mạng tháng 8 luôn là nguồn lực hun đúc ý chí quyết tâm.
Phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Nhờ đó đất nước đã vươn lên, vượt qua ngưỡng nước nghèo kém phát triển, trở thành nước đang phát triển.
Đời sống của nhân dân ngày càng được cải thiện, cùng với đó là những chính sách đối ngoại của Đảng.
Ngày càng mở rộng, uy tín và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao.
Đảng đã viết tiếp vào lịch sử của dân tộc những ngày xuân tươi sáng.
Về một đất nước anh hùng ngày càng phồn thịnh trên con đường đổi mới.
Trong sự nghiệp đổi mới, Đảng Cộng sản Việt Nam tiếp tục dương cao ngọn cờ đại đoàn kết toàn dân tộc.
Theo tinh thần đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Ngay từ Đại hội Đảng lần thứ bảy năm 1991, Đảng đã tuyên bố Việt Nam muốn là bạn của các nước trên thế giới.
Phấn đấu vì mục tiêu hòa bình, độc lập và phát triển.
Vì vậy, Đảng quyết định mở rộng đối ngoại với đường lối đa phương hóa.
Qua đó đã giúp Việt Nam có những bước tiến dài đầy ấn tượng trên trường quốc tế.
Nguyên tắc thì chúng ta kiên trì, nhưng mà sách lược thì chúng ta linh hoạt.
Cái nguyên tắc là gì? Tức là chúng ta phải kiên trì cái mục tiêu tối thượng.
Cái mục tiêu đúng đắn và cao cả của cách mạng, của đất nước, của Đảng.
Đó là độc lập tự chủ, đó là chủ quyền lãnh thổ.
Thế còn cái sách lược thì nó hết sức linh hoạt.
Tùy từng thời điểm, tùy từng lúc, tùy từng nơi.
Có lúc cương, có lúc nhu, có lúc nhanh, có lúc chậm, có lúc tiến, có lúc lùi.
Để chúng ta đạt được cái mục tiêu cao cả.
Mỗi một nước đối với chúng ta vừa là đối tác nhưng mà vừa là đối tượng.
Trong phương thức thì vừa là hợp tác vừa là đấu tranh.
Mỗi một nước đều thế. Còn cái liều lượng ấy là chính là do cái thực tiễn.
Nhạy bén để nhìn thấy, phải có một cái tư duy mới, phải có đấu tranh thì nó mới ra được.
Bối cảnh quốc tế đang có nhiều biến đổi.
Đòi hỏi phải có sự hợp tác chặt chẽ trong khu vực và cộng đồng quốc tế.
Đối với Việt Nam, trong xu thế hội nhập sâu rộng, quyền hạn và nghĩa vụ.
Trách nhiệm quốc tế của Việt Nam lại càng tăng lên nặng nề hơn.
Trước tình hình đó, Đảng đã tiếp tục phát huy tinh thần kết hợp sức mạnh thời đại và dân tộc.
Sức mạnh nội lực và quốc tế để nhanh chóng quyết đoán những chiến lược.
Sách lược đúng đắn, sáng tạo và mềm dẻo, linh hoạt. Chúng ta định hướng xã hội chủ nghĩa. Đấy. Nhưng mà chúng ta kêu gọi đầu tư nước ngoài. Chúng ta dựa vào sức mạnh kinh tế của nước ngoài. Nhà đầu tư trong nước, nhà đầu tư ngoài nước đều coi trọng như nhau trong cái xây dựng làm cho dân giàu, làm cho nước mạnh ở nước ta. Bảo vệ độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ, đấy là một yêu cầu tối thượng.
Nhưng mà nếu chỉ thế không thôi, không nghĩ đến yêu cầu khác thì cũng không được.
Phải giữ vững môi trường hòa bình ổn định để đất nước mình tiếp tục là phát triển lên.
Và đối với chúng ta, ai vi phạm đến chủ quyền độc lập là không bao giờ chúng ta nhân nhượng.
Và không bao giờ chúng ta là không đấu tranh, không kiên quyết.
Năm qua, kể từ khi đất nước hoàn toàn độc lập.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta luôn đoàn kết, kiên trì con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Bảo vệ vững chắc.
Thành quả sự nghiệp đổi mới, lịch sử đã lựa chọn Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với khát vọng mang lại tự do, hạnh phúc, no ấm cho đồng bào.
Ngoài lợi ích của Tổ quốc, nhân dân, thì Đảng không có lợi ích riêng nào khác.
90 năm Đảng anh hùng và gắn bó với nhân dân đã viết thêm vào lịch sử.
Những ngày xuân sáng tươi rực rỡ nhất.
Đảng xứng đáng là trí tuệ, là danh dự của dân.